Hội Quy hoạch và Phát triển Đô thị Việt Nam tổ chức hội thảo định hướng quy hoạch và phát triển trung tâm các khu vực đô thị thành phố Đà Nẵng.
Nhằm giúp thành phố này hướng tới mục tiêu thành phố văn minh, hiện đại, thông minh, phát triển bền vững.
Hội thảo đã thu hút sự tham gia của đông đảo các đại biểu với nhiều tham luận về các vấn đề định hướng quy hoạch và phát triển đô thị thành phố Đà Nẵng.
Các giải pháp thích ứng với thành phố 3 triệu dân, những chủ trương và giải pháp để bảo đảm lộ trình đề án xây dựng Đà Nẵng thành phố môi trường.
Đến năm 2020, bảo tồn và phát huy các giá trị kiến trúc và không gian văn hóa đình làng tại các làng cổ ven Đà Nẵng khi hình thành quá trình đô thị hóa. Gian của đô thị Đà Nẵng, nhất là.

Theo quy hoạch chung thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn năm 2050 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Các hợp phần cơ bản như công nghiệp, nông nghiệp, dân cư, hệ thống trung tâm, giao thông đô thị đã được điều chỉnh tương đối phù hợp và khả thi.
Hơn 22 bài tham luận của các chuyên gia, các nhà kiến trúc quy hoạch, các nhà xã hội học đã tập trung nhận diện các nguy cơ, thách thức.
Để từ đó đề ra các giải pháp thiết thực vừa mang tính chiến lược vừa phù hợp với thực tế.
Khai thác tốt tiềm năng của thành phố gắn du lịch với bảo vệ môi trường và hệ sinh thái, bảo đảm phát triển bền vững.